Hiện cả nước đã có hơn 54.000 bệnh nhi mắc tay chân miệng.
Đáng nói, khu vực phía Nam đã ghi nhận một bệnh nhi tử vong.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Các dấu hiệu bệnh chân tay miệng ở trẻ như sốt cao, da xuất hiện nhiều mụn nước.
Tại tỉnh Cà Mau, số liệu trung tâm y tế dự phòng cho thấy bệnh tay chân miệng đã tăng gần 100%.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, ghi nhận tại các bệnh viện nhi.
Lượng trẻ bị chân tay miệng có dấu hiệu gia tăng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của bệnh chân tay miệng.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân tăng cường sức đề kháng cho trẻ.
Vệ sinh đồ dùng và đồ chơi cho trẻ nhằm tránh mắc bệnh chân tay miệng.
Các cơ sở giáo dục tập trung trẻ em cần thực hiện các giải pháp chống bệnh lây lan.